Trong khuôn khổ các hoạt động của tuần lễ cấp cao APEC 2017, sáng nay người dân phố cổ Hội An, tỉnh Quảng Nam.
Đã có dịp đón tiếp các vị khách là phu nhân, phu quân của các đại biểu tham dự APEC.
Bà Nguyễn Thị Hiền, phu nhân Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã chủ trì cuộc đón tiếp.
Các vị khách đến từ 21 nền kinh tế thế giới đã vô cùng thích thú khi được tham quan phố cổ Hội An.
Một thương cảng cổ từng sầm uất từ hơn 400 năm trước, từng là điểm hội tụ của con đường giao thương quốc tế trên biển.
thịnh vượng suốt nhiều thế kỷ.
Người phố cổ đã nồng nhiệt chào đón khách bằng những màn tái hiện lại nếp sinh hoạt cổ xưa của người bản địa.
Và trình diễn các nghề thủ công truyền thống của địa phương như làm lồng đèn, ươm tơ, dệt lụa.
Phố cổ Hội An, tỉnh Quảng Nam với những công trình kiến trúc văn hóa tín ngưỡng cổ xưa.
Có nguồn gốc đa quốc gia từ Việt Nam, Trung Hoa, Nhật Bản.
Đã mang lại cho các vị khách phương xa sự ngạc nhiên thú vị.
Đoàn phu nhân phu quân đại biểu tham dự tuần lễ cấp cao APEC 2017 tham quan phố cổ Hội An.
Chính là cơ hội tốt để quảng bá, giới thiệu hình ảnh đất nước, con người, bản sắc văn hóa và lòng hiếu khách của Việt Nam.
Đến với các nền kinh tế thành viên APEC.